Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố bắt tạm giam Phạm Thế Anh.
Trú tại tiểu khu 19 tháng 8, thị trấn Nông Trường Mộc Châu.
Huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Phạm Thế Anh đã có hành vi lợi dụng chức vụ là chuyên viên quan hệ khách hàng cá nhân.
Thuộc một ngân hàng thương mại tại thành phố Sơn La, sử dụng thông tin và trực tiếp ký giả chữ ký.
Chữ viết để mở thẻ tín dụng, chiếm đoạt tài sản của ngân hàng với tổng số tiền 30 triệu đồng.
Ngoài ra còn có một số cá nhân tố giác Phạm Thế Anh lợi dụng quen biết, đưa thông tin vay tiền.
Để đáo hạn cho khách hàng, sau đó chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.